Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trưởng đoàn công tác của Bộ Chính trị đã đến thăm làm việc tại tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao về công tác quy hoạch.
Và luân chuyển lãnh đạo, quản lý, bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử của tỉnh Bạc Liêu.
Đồng thời nhấn mạnh, Bạc Liêu cần tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác tổ chức đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới, quan tâm tuyển chọn cán bộ.
Nhất là cán bộ lãnh đạo có bản lĩnh chính trị vững vàng, đạo đức trong sáng, đạo đức công tác.
Tư duy mới, phong cách làm việc dân chủ, sâu sát khoa học.
Theo đó, tổng số cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp của tỉnh có trên 2.350 đồng chí.
Hầu hết là cán bộ lãnh đạo quản lý được đào tạo, bồi dưỡng lý luận chính trị, chuyên môn nghiệp vụ.
Cơ bản được bố trí phù hợp với sở trường, năng lực và đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ.
Công tác đào tạo nguồn cán bộ được thực hiện tích cực, chủ động.
Đến nay, Bạc Liêu đã thu hút được 55 công chức, viên chức và sinh viên về công tác ở nhiều lĩnh vực.
Như y tế, giáo dục, đào tạo, môi trường, khoa học và công nghệ.
Nâng tổng số trí thức trong tỉnh lên hơn 14 người có trình độ cử nhân trở lên.